Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có thông báo về việc tổ chức thẩm định đợt 2 sách giáo khoa lớp 2 của các tổ chức cá nhân.
Biên soạn sách giáo khoa, đáp ứng chương trình giáo dục phổ thông ban hành kèm theo thông tư số 32.
Thời gian nhận hồ sơ đề nghị từ ngày 15 tháng 11 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2020 trong giờ hành chính.
Tại trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo ở Hà Nội.
Với trường hợp hồ sơ gửi qua đường bưu điện thì thời gian nhận hồ sơ được tính theo ngày của dấu bưu điện đóng trên bưu phẩm.
Sau khi hoàn thành khâu thẩm định, các bản mẫu sách giáo khoa đáp ứng yêu cầu sẽ được Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Để các địa phương lựa chọn sử dụng từ năm học 2021-2022 ở các trường tiểu học trên cả nước.